Trong bối cảnh tàu xe trong những ngày giáp Tết thường quá tải và giá cao, thì những chuyến xe miễn phí do các cấp công đoàn địa phương tổ chức nhiều năm qua là cứu cánh với những người công nhân lao động khó khăn.
Dịp Tết Canh Tý năm 2020, Công đoàn Khu Kinh tế Hải Phòng phối hợp với các doanh nghiệp tổ chức 84 chuyến xe đưa gần 5.000 công nhân, lao động và người thân các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh về quê đón Tết.
Ngoài ra, sau Tết Nguyên đán, Công đoàn Khu Kinh tế Hải Phòng sẽ tổ chức chuyến xe đón công nhân trở lại làm việc, thí điểm tuyến Thanh Hóa - Hải Phòng.
Chuyến xe sẽ đón công nhân các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa trở lại làm việc, xuất phát từ Thanh Hóa vào chiều mùng 5 tháng Giêng, ngày 29 tháng 1.
Ngoài điểm xuất phát tại khu công nghiệp Nomura, Công đoàn khu kinh tế tổ chức nhiều chuyến xe đưa công nhân các khu công nghiệp về quê đón Tết, xuất phát tại khu công nghiệp Tràng Duệ, VSIP, nhà hát thành phố Hải Phòng.
Ngày 22 tháng 1.
Tức ngày 28 tháng Chạp, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam tổ chức đưa hơn 1.000 công nhân về quê đón Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Đây là năm thứ 5 liên tiếp, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam tổ chức những chuyến xe mang nhiều ý nghĩa này.
Cùng với việc tổ chức Tết sum vầy thì việc tặng vé xe miễn phí là một trong những hoạt động chăm lo cho người lao động vui xuân đón Tết.
Đồng thời mong muốn sau đợt nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, người lao động sẽ trở lại doanh nghiệp làm việc để tiếp tục ổn định đời sống, đóng góp cho sự phát triển của địa phương.